xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Với dư địa tăng trưởng từ năm 2016, trong 6 tháng đầu năm 2017, giá trị xuất khẩu đồ gỗ và lâm sản của Việt Nam đạt gần 3,8 tỷ đô la, tăng 12,7% so với cùng kỳ năm 2016.
Để đáp ứng tăng trưởng xuất khẩu cũng như tiêu dùng trong nước, nhu cầu nguồn cung hiện tại vào khoảng 30 triệu mét khối gỗ một năm.
Tuy nhiên, nguồn gỗ từ thị trường trong nước hiện chỉ cung cấp được khoảng 20 triệu mét khối.
Hiện nay một số quốc gia cung ứng chủ yếu cho Việt Nam như Lào, Campuchia, Myanmar đã.
Thay đổi chính sách cấm xuất khẩu gỗ tròn và gỗ xẻ từ rừng trồng.
Trung Quốc cũng đã có lệnh đóng cửa rừng tự nhiên.
Bởi vậy, nguồn cung gỗ rừng trồng trong nước đang trở nên ngày càng quan trọng.
Trực tiếp góp phần giảm sự phụ thuộc của ngành chế biến gỗ vào nguồn nguyên liệu nhập khẩu.
Cũng như giảm thiểu việc chặt phá rừng tự nhiên, khai thác buôn bán gỗ trái phép.
Chính vì vậy, việc liên kết giữa doanh nghiệp và người dân để trồng rừng có chứng chỉ bền vững FSC là hướng đi tất yếu.
Rừng tự nhiên hoặc là đất rừng tự nhiên sang mục đích khác trừ an ninh quốc phòng.
Và những cái dự án đặc biệt mà được Thủ tướng cho phép để chuyển đổi.
Do đó về chiến lược phát triển rừng trồng là phải nâng cao năng suất, chất lượng, giá trị rừng trồng.
Do đó chúng ta phải thực hiện quản lý theo phương pháp quản lý rừng bền vững.
Để nâng cao giá trị trên cái diện tích rừng trồng đấy.
Và đây để nâng cao giá trị thì chúng ta phải thực hiện là sản xuất gỗ là có nguồn gốc.
Có nguồn gốc ở đây về tiêu chí như chúng ta SFC thì chúng ta kể họ quan tâm đến.
Tất cả các cái về quyền sử dụng đất, về yếu tố môi trường xã hội, vân vân.
Họ đều quan tâm và sau này chúng ta phải xây dựng một cái chứng chỉ quốc gia.
Về đảm bảo gỗ hợp pháp để thay thế cho chứng chỉ này để giảm chi phí.
Và như trên cơ sở đấy thì với cái gỗ mà có chứng chỉ bao giờ bán cao hơn.
Và được mọi người sẽ công nhận nhiều hơn và thế giới họ sẽ ủng hộ.
Thì khi giá bán nó sẽ cao lên, người dân sẽ thu nhập là cao hơn.
Sử dụng sản phẩm gỗ hợp pháp hiện đã trở thành yêu cầu.
Bắt buộc ở hầu hết các quốc gia, bao gồm cả Việt Nam.
Tuy nhiên, một trong những lý do khiến mô hình liên kết này chưa được nhân rộng.
Là do các chi phí liên quan khá cao, các tiêu chuẩn phải áp dụng khá chặt chẽ.
Nếu không có sự hỗ trợ từ các doanh nghiệp, tổ chức cũng như chính quyền địa phương.
Thì một mình nông dân không làm được.
Cái khó khăn ban đầu thì đó là người dân chưa có một chút nhận thức nào.
Về cái chứng chỉ rừng FSC là gì.
Và cũng chưa biết đến những nguyên tắc và cái tiêu chuẩn FSC là gì.
Thế cho nên là.
Cái việc đầu tiên mà chúng tôi phải làm đó là tuyên truyền vận động.
Và cho họ hiểu được thế nào là làm chứng chỉ rừng.
Và khi làm đó thì họ sẽ có những lợi ích gì?
Thì bản thân thì trước đây thì người nông dân người ta chỉ quan tâm đến lợi ích kinh tế là chính.
Thì những cái lợi ích về môi trường, về xã hội thì họ cũng thực sự chưa quan tâm lắm.
Còn một cái khó khăn nữa đó là cái quá trình trồng rừng của người nông dân.
Thì người ta từ trước đến nay họ vẫn làm là theo phương pháp truyền thống.
Cái kỹ thuật trồng rừng nó chưa theo đúng tiêu chuẩn như hiện nay.
Ví dụ như là đối với FSC thì người ta yêu cầu.
Không được đốt rừng trước khi trồng.
Thế nhưng mà đối với người dân thì là trước khi trồng là người ta bao giờ cũng đốt.
Thế rồi là hay đơn giản như cái việc là mua cây giống thôi.
Thì tâm lý của người dân là vẫn thường thường là người ta thích mua cây rẻ.
Phải có sự vào cuộc của chính quyền địa phương, các tổ chức xã hội.
Vì những người dân họ hiểu biết có thể là hạn chế.
Do đó ở đây cũng phải trong các cái điều kiện ràng buộc đấy.
Nếu mà có sự tham gia xác nhận của chính quyền địa phương.
Hoặc là các cái tổ chức xã hội mà cùng xem lại các cái cam kết đấy thì rất tốt.
Doanh nghiệp họ sợ rủi ro.
Nếu mà người nông dân làm ra sản phẩm bán cho họ thì họ đầu tư họ sẽ mất chi phí.
Còn nếu mà giá mà thấp quá mà đầy coi như doanh nghiệp mua thì người dân cũng chết, vân vân.
Bên cạnh đấy thì nhà nước có các chính sách hỗ trợ.
Quyết định 38 là nhà nước sẽ hỗ trợ 70% chi phí.
Cho việc cấp chứng chỉ quản lý rừng bền vững.
Và cái mức tối đa là không quá 300.000 đồng trên 1 hecta.
Và quy mô yêu cầu là phải.
Mặc dù mang lại rất nhiều lợi ích và là hướng đi chính để giải bài toán nguồn cung trong nước.
Tuy nhiên, với những khó khăn trên.
Rõ ràng việc phát triển nguồn cung này bền vững sẽ còn mất rất nhiều thời gian.
Bắt buộc ngành gỗ Việt Nam phải nhập khẩu nguyên liệu.
Trong bối cảnh mà Việt Nam đóng cửa rừng.
Đặc biệt là rừng tự nhiên thì rõ ràng cái chuyện nhập khẩu gỗ nguyên liệu là đương nhiên.
Tuy nhiên là cái chuyện nhập khẩu gỗ nguyên liệu này nó có hai vấn đề cần phải phân biệt rất là minh bạch.
Thứ nhất là nhập khẩu nguyên liệu từ những nguồn gỗ mà có độ bền vững rất là cao.
Và nguồn gỗ đây tạm gọi là nguồn gỗ sạch.
Các doanh nghiệp Việt Nam vẫn nhập khẩu rất nhiều từ nguồn này.
Và các sản phẩm nhập khẩu này được đưa vào chế biến và xuất khẩu.
Đi các quốc gia mà có mức độ yêu cầu về tính hợp pháp của gỗ rất là cao.
Và được họ rất rất dễ dàng.
Nguồn nguyên liệu thứ hai nhập khẩu vào Việt Nam đó là nguồn nguyên liệu mà có độ rủi ro cao.
Thế đây chủ yếu là các nguồn gỗ mà được nhập khẩu từ các nước trong khu vực tiểu vùng sông Mekong.
Hoặc là một số quốc gia ở châu Phi.
Thông điệp mà các hiệp hội đưa ra là các hiệp hội không muốn sử dụng cái nguồn gỗ.
Mà được đánh giá là có rủi ro cao.
Bởi vì nó sử dụng những cái đấy nó ảnh hưởng đến hình ảnh và thương hiệu của cả ngành gỗ Việt Nam.
Và như vậy nó đã ảnh hưởng trực tiếp đến các thị trường xuất khẩu.
Mà các thị trường lớn mà đòi hỏi cái nguồn gỗ rất là minh bạch.
Cũng như nhiều đơn vị khác, doanh nghiệp này cũng đã phải nhập khẩu gỗ.
Để phục vụ cho việc sản xuất từ nhiều năm qua.
Tuy nhiên, với mục tiêu hướng đến sản xuất bền vững.
Doanh nghiệp này đã chọn nhập khẩu gỗ từ Đức và Đan Mạch.
Khai thác từ các khu rừng trồng nguyên liệu có chứng chỉ.
Cái làng nghề hoặc là cái sản xuất của các doanh nghiệp ấy.
Là nó được thuận tiện hơn rất nhiều.
Lý do là nó thuận tiện là lý do thế này.
Tức là cái gỗ ở bên châu Âu.
Thì nó gọi là cái nguồn nguyên liệu ổn định.
Vì nó là rừng trồng, người ta đã trồng trước mình hàng trăm năm.
Và trồng và khai thác có kiểm soát.
Chính vì vậy mà cái nguồn nguyên liệu ổn định.
Thì nó làm được cho cái thị trường và cái làng nghề nó được phát triển.
Chẳng hạn bây giờ người ta chặt một cây gỗ.
Mà cây gỗ này ở đâu?
Thì người ta biết rằng cây gỗ này là ở chỗ nào.
Và phải trồng như thế nào.
Thì họ đã có kiểm soát từ trước rồi.
Chính vì vậy mà khi dùng cái nguyên liệu hợp pháp.
Thì nó sẽ phát triển hơn.
Với sự phát triển và ngày càng mở rộng quy mô.
Việc lựa chọn nguồn nguyên liệu sạch bền vững.
Thay vì những nguồn cung chi phí thấp nhưng có tính rủi ro cao của doanh nghiệp này.
Đã và đang là hướng đi hoàn toàn đúng đắn.
Đặc biệt khi ngày 11 tháng 5 vừa qua.
Việt Nam và Liên minh châu Âu EU đã kết thúc đàm phán hiệp định.
Đối tác tự nguyện về thực thi lâm luật, quản trị rừng và thương mại lâm sản.
Mặc dù sẽ còn nhiều khó khăn cho các doanh nghiệp.
Trong việc tìm nguồn nguyên liệu có chứng chỉ.
Hoặc được chứng minh là gỗ có nguồn gốc hợp pháp khi hiệp định được thực thi.
Tuy nhiên, nếu đi vào thực tiễn, hiệp định sẽ giúp cải thiện quản trị rừng.
Giải quyết khai thác bất hợp pháp và thúc đẩy thương mại sản phẩm gỗ hợp pháp.
Được xác nhận từ Việt Nam sang EU và các thị trường khác, mở ra một cơ hội rất lớn cho ngành gỗ Việt Nam. Thưa quý vị, để có thể đánh giá được tác động của Hiệp định Đối tác Tự nguyện về tăng cường thực thi luật.

Đàm phán vừa qua, Việt Nam và EU đã kết thúc đàm phán hiệp định đối tác tự nguyện.
Về tăng cường thực thi luật lâm nghiệp, quản trị rừng và buôn bán gỗ.
Hiệp định này sẽ có tác động như thế nào đối với thị trường gỗ tại Việt Nam thưa ông?
Trước đây chúng ta xuất EU chủ yếu xuất vào năm quốc gia lớn.
Đức, Anh, Ý, Pháp, Tây Ban Nha.
Các nước này sẽ lại bán lại các nước EU khác.
Nhưng bây giờ là đối với lại cái hiệp định chúng ta sẽ bán được khắp cả 28 quốc gia.
Như vậy thị phần sẽ được mở rộng.
Bởi vì sao?
Bởi cái luật VPA nó cho phép, tức là chúng ta xuất tại một cảng ở Việt Nam.
Nhập vào một cảng tại EU.
Và khi nhập vào một cảng nó tự do lưu thông tất cả 28 quốc gia.
Thứ hai là do cái gọi là cái quản trị kinh doanh của EU nó rất cao.
Trình độ rất cao.
Cho nên doanh nghiệp nó sẽ học được cái tính chuyên nghiệp.
Và như vậy mình là ăn là nó sẽ mang lại cái năng suất.
Một cái chất lượng và mối quan hệ giúp cho doanh nghiệp hiểu pháp.
Biết luật pháp tốt hơn, quốc tế như trong nước.
Giúp cho doanh nghiệp Việt Nam hướng dẫn công nhân mình thực thi một cái pháp luật.
Một cách nghiêm chỉnh, mang tính chuyên nghiệp rất là tốt.
Cái thứ ba là quan trọng là tức là.
Là từ cái hiệp định VPA này nó sẽ giúp cho chính phủ Việt Nam thay đổi một số luật lệ.
Nó gọi nội lực hóa.
Bởi vì là trong cái quá trình đàm phán thì chúng ta nó có bốn vấn đề quan trọng.
Một là định nghĩa thế nào là hợp pháp.
Thứ hai là hệ thống VNPT có nghĩa hệ thống đảm bảo đó là gì?
Thứ ba tức là coi như là gỗ nhập khẩu ra làm sao và thứ tư là cấp giấy phép.
Như ông vừa chia sẻ thì có thể thấy rằng.
Sẽ có rất nhiều cơ hội dành cho các doanh nghiệp gỗ của Việt Nam.
Tuy nhiên, khi hiệp định này được đưa vào thực hiện thì cũng sẽ đem lại những thách thức không nhỏ.
Khi mà không đáp ứng được về nguồn cung nguyên liệu.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về vấn đề này?
Tôi khẳng định đến giờ phút này thì các công ty nhà nước có thể hiểu được.
Người ta có thể cập nhật, tham gia hội thảo, cập nhật báo chí, cập nhật truyền thông vân vân được.
Nhưng hộ gia đình không có điều kiện, không có điều kiện.
thứ nhất là người ta không có điều kiện cập nhật
Người ta chả biết cái luật lệ mới là như thế nào.
Cái thứ hai tức là quy mô họ rất nhỏ.
Cho nên không có điều kiện để xây dựng cái gỗ chứng chỉ.
Bởi vì chúng tôi làm việc cái chứng chỉ FSC thì như vậy tối thiểu phải 2.000 hecta trở lên.
Thì người ta mới làm cho mình cái chứng chỉ FSC.
Nhưng hộ gia đình chỉ có 2 3 hecta, 4 5 hecta thôi.
Không đủ tiền để làm cái việc đó.
Cái thứ ba tức là vì gia đình nhỏ bé như thế.
Điều kiện công nhân như vậy, điều kiện kiến thức như vậy.
Người ta không có hệ thống lưu sổ sách.
Mà trong hiệp định PPP là cái hệ thống lưu sổ sách là rất quan trọng. Đấy.
Cho nên là cái hệ thống cung ứng gỗ rừng trồng của Việt Nam ấy.
Là vấn đề đặt ra vấn đề hết sức gay gắt khi chúng ta thực hiện hiệp định này.
Đấy là một cái nhân tố.
Nhân tố thứ hai cũng không kém quan trong cái khối, trong cái gọi là cái chuỗi cung này là các thương lái.
Hiện nay thương lái Việt Nam nhiều lắm.
Doanh nghiệp chế biến gỗ trực tiếp đi mua cũng có.
Rồi thương lái tự do.

Công ty thương mại gỗ cũng có.
Rất nhiều cái nhân tố đi vào mua gỗ này.
Nhưng mà anh nào mạnh anh ấy buộc.
Tôi chưa kể thương lái người nước ngoài.
Và tôi nói luôn là tương lai Trung Quốc.
Họ rất là mạnh.
Họ rất nhiều tiền.
Có rất nhiều manh lưới.
Họ rất hiểu về thương mại.
Cho nên họ thu mua rất là tốt.
Vậy đâu sẽ là giải pháp để ngành gỗ có thể phát triển được nguồn cung trong nước thưa ông?
Liên kết giữa người trồng rừng với người trồng rừng.
Để có một cái hiểu biết chung.
Để có một cái diện tích lớn hơn.
Để có một cái khối lượng cung ứng lớn hơn.
Và cùng mệnh giá luôn.
Đấy, cái liên kết giữa người trồng rừng với trồng rừng là một.
Nhưng hiện nay rất tiếc là chưa làm được cái việc này.
Hiện nay chỉ có 3 mô hình.
Thứ hai là liên kết giữa người trồng rừng với người chế biến gỗ.
Thì cái này hiện nay phát triển rất tốt.
Bởi vì hiện nay doanh nghiệp chế biến gỗ muốn gỗ.
Phát phải liên kết với người trồng rừng.
Thậm chí phải đầu tư cho họ.
Nhưng cái thứ ba quan trọng nữa.
Hiện nay chúng tôi bắt đầu mới xây dựng cái đề án.
Liên kết ba khâu.
Trồng rừng, chế biến và thương lái.
Trồng rừng, buôn bán và chế biến.
Thì hiện nay mới có không trồng rừng và trồng rừng.
Chế biến chưa vào cái khâu là khâu cung ứng.
Theo ông thì các cơ quan chức năng sẽ cần phải có những biện pháp như thế nào?
Để có thể đưa hiệp định này đi vào thực tiễn trong thời gian sắp tới?
Một, rà soát lại toàn bộ lời văn hiệp định.
Có phù hợp với các phụ lục kèm theo không?
Cái thứ hai tức là phải ban hành những cái luật lệ mới.
Ví dụ như là luật hải quan phải thay đổi.
Luật thương mại phải thay đổi.
Luật lâm nghiệp phải thay đổi.
Luật doanh nghiệp phải thay đổi.
Để phù hợp với lại những cái hiệp định này.
Cái thứ ba phải là biên tập những cái tài liệu hướng dẫn kỹ thuật.
Mỗi đối tượng ta yêu cầu khác nhau.
Ví dụ là định nghĩa hợp pháp đối với chế biến gỗ là như thế nào?
Định nghĩa pháp đối với người trồng rừng thế nào?
Định ô đối với người thương lái như nào?
định yêu pháp đối với người xuất khẩu như thế nào
Tức là phải có biên tập rất kỹ cái chuyện đó.
Làm rất nhiều.
Dưới cái bảng.
Hỏi đáp hỏi đáp.
Và tài liệu kỹ thuật.
Để người ta gặp người ta.
Và thứ tư, tổ chức các lớp tập huấn.
Các hướng dẫn cụ thể.
Tại các nơi cần thiết.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội, số điện thoại 0243 266 9503 hoặc email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên hạ tầng truyền hình thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn.